Thông tin từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi tỉnh Quảng Nam vừa cho biết.
Thời gian qua do lượng mưa trên địa bàn tỉnh bị thiếu hụt so với cùng kỳ nhiều năm đã dẫn đến hạ du của hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn bị nhiễm mặn nghiêm trọng.
Theo số liệu đo đạc nồng độ mặn lúc 16 h ngày 17 tháng 12 tại cầu Tứ Câu là 1,2 phần nghìn.
Tại bể hút trạm bơm Tứ Câu là 0,5 phần nghìn. Đến 1 giờ ngày 18 tháng 12 đã lên đến 1,5 phần nghìn.
Trong những ngày tới, nguồn sông Vu Gia, Thu Bồn không cải thiện thì mặn xâm nhập mạnh đến bể hút trạm bơm Vĩnh Điện.
Trước tình hình trên, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi tỉnh Quảng Nam đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân thị xã Điện Bàn.
Và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam về tổ chức thực hiện đắp đập tạm ngăn mặn Tứ Câu trên sông Vĩnh Điện.
Và hoàn thành trước ngày 10 tháng 1 năm 2020. Đồng thời đề nghị các chủ đầu tư vận hành hợp lý các thủy điện phía thượng nguồn.
Để bảo đảm nguồn nước phục vụ công tác gieo xạ vụ lúa đông xuân 2019-2020 tại khu tưới thuộc hạ du sông Vu Gia, Thu Bồn.